Vào lúc khoảng 12 giờ 30 phút trưa nay đã xảy ra một vụ tai nạn tại số nhà 48, phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Một chiếc cửa kính từ tầng 6 rơi xuống đã làm ba người bị thương nặng.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại số nhà 48 phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Nơi vừa xảy ra vụ việc một chiếc cửa kính rơi từ tầng 6 xuống khiến cho 3 người bị thương nặng và hiện tại đang được đưa đi cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu được biết, nguyên nhân do nhân viên của quán cà phê số nhà 48 mở cửa kính để lau dọn nhưng cửa bị lỏng ốc dẫn đến vụ việc trên.
Nạn nhân được xác định là hai nữ một nam đang đi trên đường thì bị rơi trúng người.
Hiện tại vụ việc đang được điều tra làm rõ.